Tới thăm tặng quà các đồng chí thương bệnh binh tại Trung tâm nuôi dưỡng thương bệnh binh nặng và điều dưỡng người có công tỉnh Hà Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã ân cần thăm hỏi tình hình bệnh tình và đời sống gia đình của các đồng chí thương bệnh binh đang điều trị tại trung tâm.
Đồng thời động viên các đồng chí thương binh phát huy truyền thống cao đẹp của người lính bộ đội Cụ Hồ.
Tích cực điều trị bệnh tật, vượt qua nỗi đau, khắc phục khó khăn trong cuộc sống, tiếp tục nêu gương sáng cho thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Thăm và nói chuyện với các đối tượng chính sách của xã Bối Cầu, huyện Bình Lục, Đại tướng Ngô Xuân Lịch quan tâm đến việc thực hiện chế độ.
Chính sách của nhà nước đối với các đối tượng chính sách ở địa phương.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã tặng Trung tâm nuôi dưỡng thương bệnh binh nặng và điều dưỡng người có công tỉnh Hà Nam.
Các phần quà trị giá trên 1 tỷ đồng, tặng 30 suất quà cho các đối tượng chính sách huyện Bình Lục và khánh thành nhà tình nghĩa cho gia đình ông Phùng Văn Viện.
Thương binh hạng 4 trên 4 ở thôn Viễn Lai, xã Bối Cầu và trồng cây lưu niệm tại khu lưu niệm Cát Tường, xã An Mỹ, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.